Trong không khí phấn khởi đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng ngày 1 tháng 2, tức 27 Tết, tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chúc Tết lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng bào, chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài.
Cùng tham dự có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu và Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí lão thành cách mạng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí lãnh đạo các ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương và thành phố Hà Nội.
Gửi thông điệp nhân dịp Xuân Kỷ Hợi 2019 tới cán bộ đảng viên và nhân dân cả nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định những thành tựu toàn diện đạt được trong năm 2019.
Trên tất cả các lĩnh vực đã góp phần củng cố, nâng cao niềm tin của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của Đảng và sự nghiệp đổi mới của đất nước, tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Đồng tâm nhất trí của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, tạo động lực và khí thế mới.
Niềm tin và hy vọng lớn bước vào năm mới 2019. Kính thưa các bác, các anh, các chị và các đồng chí. Hôm nay, trong không khí cả nước mừng xuân, mừng Đảng, chúng ta họp mặt tại đây để chia tay năm Mậu Tuất 2018 và đón chào năm Kỷ Hợi 2019. Trước hết tôi xin được thay
Gửi tới các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các mẹ Việt Nam anh hùng cùng toàn thể đồng bào, đồng chí và chiến sĩ cả nước.
Đồng bào ta ở nước ngoài lời chào trân trọng, lời thăm hỏi chân tình và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, đất nước ta vừa đi qua năm hai nghìn.
Năm thứ ba thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng với đầy ắp các sự kiện rất sôi động và phong phú.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn thách thức.
Với sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, chúng ta đã đạt được những thành quả rất quan trọng.
Đất nước ta tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Kinh tế có bước tăng trưởng đáng mừng.
Đạt hơn 7.
Chúng ta đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức toàn bộ 12 chỉ tiêu cơ bản kế hoạch đã đề ra.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, lạm phát được kiểm soát.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Quy mô nền kinh tế tăng nhanh, nợ công giảm, năng suất chất lượng hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế được nâng lên một bước.
Đời sống của nhân dân tiếp tục được cải thiện.
Sự.
Nghiệp văn hóa xã hội có bước tiến bộ.
Giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân, an sinh xã hội có nhiều chuyển biến tích cực.
Thể dục thể thao cũng đạt được nhiều thành tích cao.
Tiềm lực quốc phòng an ninh được tăng cường.
Độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và các lợi ích chiến lược của đất nước vẫn được giữ vững.
Môi trường hòa bình ổn định.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh và mở rộng.
Uy tín và vị thế của nước ta trên trường quốc tế được nâng cao.
Công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị tiếp tục được đẩy mạnh với nhiều nhiệm vụ, biện pháp quyết liệt, đồng bộ và đạt được những kết quả cụ thể rõ rệt.
Nghị quyết về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và nhiều quy định quy chế về công tác tổ chức cán bộ, đảng viên.
Nhằm khắc phục những hạn chế yếu kém và ngăn chặn tiêu cực được ban hành và triển khai thực hiện.
Công tác phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nhiều vụ án lớn về kinh tế tham nhũng được phát hiện, điều tra, tiến hành khởi tố, truy tố, xét xử nghiêm minh, thể hiện quyết tâm cao của Đảng, Nhà nước trên mặt trận phòng chống tham nhũng lãng phí.
Với tinh thần không có vùng cấm.
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân hoan nghênh, đồng tình, ủng hộ.
Những thành tựu toàn diện đạt được trong năm 2018 trên tất cả các lĩnh vực đã góp phần củng cố, nâng cao niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của Đảng và sự nghiệp đổi mới đất nước.
Đó là kết tinh của sự nghiệp hơn 30 năm đổi mới toàn diện đất nước.
Sự đoàn kết thống nhất, nỗ lực phấn đấu, chung sức chung lòng.
Của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta. Sự đồng thuận.
Đồng tình ủng hộ, cổ vũ, động viên, góp ý kịp thời của các đồng chí cán bộ, đảng viên, các đồng chí lão thành, các tầng lớp nhân dân.
Tạo nên một sức mạnh tổng hợp đồng tâm nhất trí của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Tạo động lực và khí thế mới, niềm tin và hy vọng lớn bước vào năm 2020.
Không phải ngẫu nhiên.
Mà một không khí phấn khởi, tin tưởng ngày càng lan tỏa sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân, tác động tích cực mạnh mẽ trên khắp cả nước và được nhiều bạn bè quốc tế ghi nhận.
Nhân dịp này, chúng ta bày tỏ sự tri ân sâu sắc đối với các đồng chí lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, đối với đội ngũ cán bộ, đảng viên, toàn thể đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài.
Đã đóng góp to lớn cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chúng ta cũng chân thành cảm ơn các tổ chức quốc tế và các nước bạn bè gần xa về sự hợp tác giúp đỡ và ủng hộ quý báu đã dành cho đất nước ta trong những năm qua và năm hai nghìn.
Thưa các đồng chí, mùa xuân bao giờ cũng là mùa báo hiệu cho một sự khởi đầu tốt lành và tràn đầy hy vọng.